5 năm sau tác phẩm Quân khu Nam Đồng từng gây sốt khi vừa ra mắt và được tái bản tới 15 lần.
Tác giả Bình Ca đã hoàn thành cuốn tiểu thuyết mới có tên Đi Trốn.
Chiều ngày 19 tháng 11 đã diễn ra buổi ra mắt sách và giao lưu với tác giả Bình Ca tại thủ đô Hà Nội.
Lấy bối cảnh vào khoảng năm 1965-1966, khi Mỹ mở rộng chiến tranh phá hoại ra miền Bắc.
Cuốn sách kể về cuộc phiêu lưu của một nhóm năm bạn nhỏ, con em cán bộ.
Thậm chí là cán bộ cấp cao giữa chốn núi non hang động và sông nước hoang sơ hung hiểm.
Trong hành trình ấy, lũ trẻ dần trưởng thành lên, không chỉ tìm lối ra cho cuộc đi trốn.
Chúng cũng phải đi tìm lối ra cho cuộc đời mình trong một thời đoạn vô cùng nghiệt ngã của đất nước.
Vốn sống giàu trải nghiệm, lối văn tự nhiên, tiết chế, không hoa lá cảnh, tốc độ vừa phải, chắc chắn.
Bình Ca đã dựng ra được cả một không khí riêng cho cuốn tiểu thuyết với màu sắc lịch sử.
Sắc nét, không gian địa lý chân thực và một thế giới trẻ thơ sống động.